Chính quyền Triều Tiên để ngỏ khả năng cải thiện quan hệ với Nhật Bản, trong đó có việc mời lãnh đạo Nhật Bản tới thăm Bình Nhưỡng, tuyên bố được bà Kim Do Chong, Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đưa ra mới đây.
Trong một tuyên bố do hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA công bố, bà Kim Do Chong nhấn mạnh không có lý do nào để hai nước không xích lại gần nhau hơn.
Bà cho hay lãnh đạo Nhật Bản có thể tới thăm Bình Nhưỡng vào một thời điểm thích hợp.
Tuy nhiên, bà lưu ý rằng Triều Tiên hiện chưa có bất cứ kế hoạch nào nhằm cải thiện quan hệ với Nhật Bản. Bình Nhưỡng sẽ xem xét và chờ thêm những ý kiến của Tokyo.
Phát biểu của bà Kim Do Chong được đưa ra sau khi Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio vào hồi tuần trước cho biết ông nhận thấy sự cần thiết mạnh mẽ phải thay đổi mối quan hệ hiện nay giữa Tokyo và Bình Nhưỡng và rằng ông đang triển khai những hành động liên quan.